Bất chấp hiệu lệnh mời hành khách xuống xe kiểm tra y tế, một tài xế trú tại thành phố Quảng Ngãi đã chửi bới và không chịu tuân thủ yêu cầu của các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch COVID-19.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành ngăn chặn thành công vụ việc tài xế thông chốt và có hành vi chống đối người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 28 tháng 5, tại khu vực trạm kiểm soát dịch bệnh cửa ô Hòa Phước thuộc địa bàn xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tài xế Nguyễn Văn Tuấn, chú thành phố Quảng Ngãi, điều khiển xe ô tô khách biển kiểm soát 76B 01022 lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A hướng từ Nam ra Bắc được yêu cầu dừng xe kiểm tra y tế.
Thay vì chấp hành, tài xế này đã khóa cửa, nhốt một cán bộ cảnh sát giao thông và điều khiển xe thông chốt.
Ngay lập tức, tổ công tác làm nhiệm vụ tại cửa ô Hòa Phước đã chặn đứng được hành động trên.
Không rõ lúc đó là cho xe đi rồi anh leo lên xe rồi hai anh em giằng co lên xe rồi.
Không rõ cái vụ việc đó, không biết em suy nghĩ gì là để cái đó đúng hay là sai.
Giờ có thể là em nghĩ là sơ sơ là em cho xe điều khiển xe đi tiếp.
Mà không có xuất trình cái giấy tờ để mấy anh đó kiểm tra đó, kiểm tra bên cái hành lý hàng hóa đó.
Chưa dừng lại ở đó, tài xế và phụ xe của xe khách còn hung hăng hùa nhau chống trả lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch y tế xã Hòa Phước.
phòng cảnh sát giao thông công an tp đà nẵng đã nhanh chóng
Nẵng đã nhanh chóng có mặt hỗ trợ tổ công tác trấn áp các đối tượng, ổn định tâm lý hành khách trên xe.
Khám xét nhanh, tại thùng hàng của xe khách có chứa nhiều hàng hóa, cá thể mèo và chó đã chết, bốc mùi hôi thối, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Công an đang phối hợp với Sở Giao thông Công Chánh là ghi lời khai của người dân và đang tạo điều kiện về đồ ăn, nước uống.
Cũng như là đang điều xe để mà tăng bo cho người dân đi về quê từ Đà Nẵng đi các tỉnh và điểm kết thúc là tại thành phố Hải Phòng.
Phòng cảnh sát giao thông sẽ phối hợp với cơ quan chức năng sẽ kiên quyết xử lý nghiêm khắc những cái hành vi chống đối như trên.
Trong khi các lực lượng nơi tuyến đầu căng mình chống dịch, thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm dịch để người dân được an toàn.
Thì vẫn có những tài xế phụ xe nhận thức kém, bất chấp hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Đây cũng là một bài học cảnh tỉnh cho những ai còn xem thường pháp luật.
Tìm mọi phương cách đối phó, bất chấp đến sự an toàn của người dân.